Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 được chia thành hai đợt.
Cụ thể, đợt 1 sẽ diễn ra từ ngày mùng 9, mùng 10 tháng 8 ở các địa phương không trong diện cách ly xã hội.
Thành phố Đà Nẵng và 6 thành phố, thị xã, huyện của tỉnh Quảng Nam và các thí sinh thuộc đối tượng F1, F2 sẽ được tổ chức thi vào đợt thứ hai.
Thời gian tổ chức đợt 2 sẽ diễn ra khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự ủng hộ với quyết định này.

Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là thực sự quan trọng.
Giải pháp mà Bộ đưa ra là hợp lý nhất trong tình hình hiện tại rồi, đồng tình với quan điểm này.
Chỉ vì một số tỉnh thành có người bị bệnh mà phải dừng kỳ thi của cả nước thì không hợp lý tí nào, nên ra quyết định tổ chức thi là rất đúng đắn.
Cháu là học sinh lớp 12, cháu có mong muốn là kỳ thi vẫn diễn ra.
Tôi thấy không thuộc diện tập trung diện rộng và quá cao nguy hiểm như Đà.
Nẵng trên toàn lãnh thổ Việt Nam nên ta cứ tổ chức thi theo hai phương án như đề xuất và chú trọng vào vùng dịch trọng tâm là Đà Nẵng và Quảng Nam.
Nên như thế đi, vì các em đã chuẩn bị từ lâu rồi nên ta cứ thi.
Tuy nhiên, vẫn có các ý kiến trái chiều và đưa ra các đề xuất khác nhau.
Theo mình là nên xét tốt nghiệp vì đa phần trường cao đẳng thì xét học bạ, còn lại các trường đại học thì có kỳ.
Thi riêng nên không nhất thiết phải thi trung học phổ thông.
Cá nhân tôi thì muốn xét tốt nghiệp, tổ chức kỳ thi vào thời điểm này quá nguy hiểm.
Vậy rồi các trường đại học có tổ chức kỳ thi riêng hay xét tuyển?
Nếu xét tuyển dựa trên kết quả của thi tốt nghiệp thì các em phải thi sau liệu có cơ hội không khi mà các trường đại học đã tuyển đủ chỉ tiêu?
Liệu có quá bất công cho các em phải thi sau?
Giải đáp những lo lắng, băn khoăn này, vào chiều qua, tại cuộc họp chính phủ thường kỳ tháng 7.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết sẽ có công văn chỉ đạo các trường, cơ sở giáo dục đại học tạo điều kiện thuận lợi.
Có phương thức tuyển sinh chia chỉ tiêu phù hợp cho từng đợt, đảm bảo quyền lợi cho thí sinh trên tinh thần tự chủ đại học.
Chia sẻ trên báo chí, một số trường đại học cho biết đã có phương án cụ thể cho kỳ thi tuyển sinh đại học năm nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho rằng.
Việc chia kỳ thi tốt nghiệp thành hai đợt là hợp lý.
Hiện tại, chúng tôi đã thống kê thí sinh của các tỉnh như Quảng Nam, Đà Nẵng đăng ký vào.
Và sẽ căn cứ trên tỷ lệ đăng ký để chia chỉ tiêu cho đợt hai phù hợp.
Về lý thuyết thì bao nhiêu lần thì độ khó của đề thi cũng sẽ tương đương như nhau.
Do vậy sẽ không có sự thiệt thòi hay mất công bằng nào.
Giáo sư tiến sĩ Đinh Văn Sơn, hiệu trưởng trường Đại học Thương mại thông tin.
Sẽ căn cứ vào tỷ lệ các vùng tuyển sinh của nhà trường để dành chỉ tiêu cho những thí sinh thuộc vùng phải thi đợt 2.
Chúng tôi sẽ rà soát lại vùng tuyển sinh, thống kê và sẵn sàng bớt lại phần chỉ tiêu phù hợp để tuyển sinh riêng.
Tránh thiệt thòi cho thí sinh ở các vùng đó.
Đợt 1 kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2020 sẽ diễn ra trong 2 ngày là mùng 9 và mùng 10 tháng 8.
Với 4 buổi thi tương ứng với 4 bài thi, bao gồm 3 bài thi bắt buộc là toán, văn, ngoại ngữ.
Và bài thi khoa học tự nhiên, hóa, lý, sinh hoặc khoa học xã hội, sử, địa, giáo dục công dân.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông cơ bản hoàn tất.
Đối với việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông năm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu.
Việc tổ chức phải chú đáo, khoa học, không để sơ suất xảy ra.
Các địa phương tổ chức thi phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giáo dục Đào tạo, đảm bảo an toàn trong kỳ thi.
Đông đảo cư dân mạng cũng đã gửi lời chúc tới các thí sinh dự thi năm nay.
Bộ đã quyết tâm, tuy có hơi lo lắng nhưng mong các em học sinh bình tĩnh.
Thực hiện đúng các hướng dẫn về phòng dịch, tự tin để có kỳ thi đạt kết quả.
Ủng hộ Bộ Giáo dục và Đào tạo, chúc các em thi tốt và an toàn.
Việc học hành thi cử của các em năm nay vất vả quá, các em cố gắng nhé.
Chúc các em thi thật tốt.
Quan điểm, suy nghĩ của bạn như thế nào đối với cách thức tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Có lưu lượng giao thông lớn nhất của thành phố Hà Nội.
Trong thời gian vừa qua thì tình trạng ùn tắc trên tuyến đường.
Đang ảnh hưởng không nhỏ đến sự phát triển kinh tế.
Xã hội. Và trên tuyến đường này cũng có một số dự án giao thông trọng điểm đang được triển khai.
Điển hình là dự án kéo dài vành đai 3 từ đoạn Mai Dịch đến chân cầu Thăng Long.
Hay như dự án cầu vượt thấp qua hồ Linh Đàm.
Đây là những dự án trọng điểm của thành phố nhằm giải quyết những bất cập.
Và tồn tại trên tuyến đường vành đai ba.
Tiến độ của những dự án này đến đâu và hiệu quả khai thác của nó như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận của phóng viên chúng tôi. Nhịp cầu lên xuống của dự án tuyến vành đai 3 đi thấp qua Hồ Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội. Đây là dự án được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt vào tháng 10 năm 2018 và được triển khai vào năm 2019 với tổng chiều dài 541 m, mỗi bên rộng 13 m. Mỗi ngày tại đây có tới hàng trăm

Nếu đi vào hoạt động, dự án được kỳ vọng sẽ giảm tải cho nút giao Thanh Xuân và Pháp Vân.
Giải quyết tình trạng ủn tắc giao thông tại nút giao Nguyễn Hữu Thọ với đường Giải Phóng và khu vực Linh Đàm.
Bởi thay vì phải đi vòng qua khu vực Linh Đàm, nếu dự án hoàn thành.
Các phương tiện giao thông sẽ đi thẳng sang hai bên.
Do vậy, sẽ giải tỏa được áp lực giao thông rất lớn tại đây.
Đơn vị thi công cho biết do đặc thù địa bàn thi công nên khi triển khai cũng gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt là việc bảo đảm an toàn giao thông trong việc thi công đoạn đường lên xuống vành đai 3. Là thứ nhất là vừa phải thi công vừa phải đảm bảo giao thông, đấy là tránh cái việc mà ùn tắc nó kéo dài thì nhà thầu phải phải phải đảm bảo là thứ nhất là phân bổ người là điều hành giao thông 24/24. Trong giờ cao điểm thì nhà thầu luôn luôn là có cán bộ phân luồng đảm bảo giao thông, cộng với cả cái việc mà rào chắn này, đèn tín hiệu, việc thi công phải xuyên suốt.
Liên tục để giảm bớt cái thời gian mà thi công kết nối đấy, để giảm cái hiện tượng là ùn ứ ở trên cái đường vành đai 3 trên cao đang khai thác sử dụng.
Hiện nay, mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, các dự án giao thông trọng điểm, dự án chỉnh trang đô thị trên địa bàn thủ đô vẫn đang được tập trung triển khai.
Dự án này đang gấp rút thi công phần trải thảm mặt cầu.
Mỗi ngày, công trường có hàng trăm kỹ sư và công nhân làm việc và chia theo tổ đội làm việc theo nhóm dưới 10 người.
Tập trung bảo đảm hoàn thành nốt các công trình phụ trợ của tuyến đường. Hiện tại bây giờ thì toàn bộ là công trường nó tập trung trong công tác thảm bề mặt, thảm áp phan thì và hoàn thiện những công tác như rào chống chói rồi khe có giãn thì để đảm bảo được tiến độ theo kế hoạch đề ra thì nhà thầu đã thực hiện công tác là triển khai các công việc đồng thời với nhau cuốn chiếu, tức là thảm xong đến đâu thì sẽ làm cho khe giãn đấy và đồng thời lắp luôn.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông, với bối cảnh như hiện nay.
Các đơn vị thi công cũng cần phải tăng cường bảo đảm an toàn cho chính những công nhân đang thực hiện công việc.
Ngoài ra, cũng cần phải có những phương án xử lý khi có sự cố.
Đặc biệt là đối với các dự án đang triển khai tại các điểm ùn tắc, tập trung đông người.
Cần phải vừa bảo đảm thi công đúng tiến độ, vừa bảo đảm an toàn cho người đi đường.
Quy trình khá là đặc biệt.
Ví dụ như các đơn vị thi công là phải trình bày một cái phương án là sự cần thiết của nó.
Thậm chí kể cả những phương án chuẩn bị về mặt hậu cần như thế nào.
Rồi cái khoảng giãn cách của những con người thực thi những cái công việc đó như thế nào.
Điều đó là các cái đơn vị thi công là phải trình bày.
Theo dự kiến, các công trình sẽ hoàn thiện vào cuối năm nay.
Nếu thực hiện đúng tiến độ sẽ có vai trò vô cùng đặc biệt là kết nối toàn bộ tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Với trung tâm thành phố Hà Nội, sân bay Nội Bài và các tỉnh khu vực phía Bắc.
Và giải quyết tình trạng ùn tắc, xung đột giao thông cũng đang là ưu tiên của các dự án giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quay trở lại với vấn đề kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Vào ngày hôm qua, trong phiên họp thường kỳ tháng 7 năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trình Thủ tướng Chính phủ.
cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi

Một những địa phương không trong diện cách ly xã hội và cam kết bảo đảm an toàn.
Thì tổ chức kỳ thi theo kế hoạch, tức là từ ngày 9 đến ngày 10 tháng 8.
Thí sinh ở các địa phương cách ly xã hội hoặc thuộc diện F1 phải cách ly tập trung, F2 tiếp xúc với F1.
Bộ sẽ tổ chức thi sau.
Bộ sẽ chỉ đạo các đại học có phương án tuyển sinh phù hợp với những học sinh thi đợt sau.
Phương án này đã được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận.
Và xung quanh kỳ thi này thì cũng còn rất nhiều những băn khoăn của các bậc phụ huynh cũng như là các em học sinh.
Và ngày hôm nay chúng tôi có mời đến trường quay ông Phạm Tất Thắng.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội.
Để cùng với chúng ta có thể giải quyết những cái băn khoăn thắc mắc đó ạ.
Thưa ông, có lẽ là chúng ta phải chia sẻ những cái khó khăn với các em học sinh.
Bởi vì năm nay thực sự là một cái năm mà rất là khó khăn khi cả thế giới cũng không gì riêng gì chúng ta.
Phải đối mặt với đại dịch Covid-19.
Và kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì đã lùi lại tới 3 lần rồi.
Và cũng đã chốt phương án là sẽ thi theo hai đợt như cuộc họp ngày hôm qua.
Ông quan điểm như thế nào?
Tôi hoàn toàn tán đồng với cái quan điểm này của chính phủ.
Thứ nhất, chúng ta phải xác định đây là cái việc mà thi tốt nghiệp trung học phổ thông ấy.
Là cái việc bắt buộc phải làm.
Cái kỳ thi này đã được quy định trong luật giáo dục.
Sau khi mà học sinh học xong cái chương trình trung học phổ thông.
Thì phải trải qua một kỳ thi và trên cơ sở cái kết quả của kỳ thi đó.
Nếu đỗ thì mới được cấp cái bằng tốt nghiệp để tiếp tục có thể dùng cái bằng đó.
Tham gia vào thị trường lao động hoặc học ở các cái bậc học cao hơn.
Và như vậy thì cái kỳ thi này là kỳ thi bắt buộc phải tổ chức.
Theo quy định của luật giáo dục.
Thứ hai là đúng đây là một cái kỳ thi rất là đặc biệt.
Và nó ở cái tình trạng bất khả kháng khi mà chúng ta đang phải đối phó.
Với cái đại dịch Covid 19 ở cái pha thứ hai đối với đất nước ta.
Thế thì cái việc mà vừa làm sao thực hiện được luật, tổ chức được kỳ thi.
Vừa đảm bảo cái công bằng khách quan cho thí sinh khi mà tham gia kỳ thi đó.
Nhưng đồng thời phải đảm bảo được cái an toàn cho thí sinh, cho giáo viên.
Cho phụ huynh, thậm chí cho cả cộng đồng.
là một cái kỳ thi rất là đặc biệt
Mục tiêu cũng phải giải quyết hài hòa.
Chính vì vậy mà tôi tán thành với cái việc là tách kỳ thi ra làm hai đợt.
Đợt một đối với những địa phương mà chưa phải là tâm điểm dịch.
Những cái thí sinh bình thường thì thi ngay đợt 1 mùng 9 mùng 10 này.
Với hai cái địa phương là tâm điểm dịch hiện nay là Đà Nẵng và Quảng Nam.
Và một số thí sinh thuộc diện F1 F2 ở các địa phương.
Thì sẽ thi trong đợt 2.
Về mặt kỹ thuật thì hoàn toàn có thể đảm bảo hai cái kỳ thi này.
Là diễn ra tương đương nhau, công bằng, khách quan.
Kể cả về mặt tổ chức thi lẫn về mặt phương thức ra đề và chấm thi.
Vâng ạ, trong đợt một đại dịch Covid-19 bùng phát tại nước ta.
Thì cũng có một cái tiền lệ chưa từng có trong ngành giáo dục.
Đó là các em học sinh đã phải nghỉ tới 3 tháng vì dịch bệnh, đúng không ạ?
Và trong hiện tại thì đến nay thì cái phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nó cũng đã chốt rồi.
Tức là các em đã có một cái sự an tâm hơn, một cái sự xác định rõ ràng hơn.
Về cái quỹ thời gian mà chúng ta sẽ có để chuẩn bị cho những cái kỳ thi sắp tới, đúng không ạ?
Ông vừa nói là ở những cái địa phương mà chúng ta không thực hiện việc giãn cách xã hội.
Rồi trong những cái trường hợp mà không thuộc diện là cách ly F1 hay là F2.
Thì chúng ta vẫn tổ chức những kỳ thi bình thường.
Tuy nhiên Bộ Y tế thì cũng ra những cái quy định là.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch thì chúng ta mới đeo khẩu trang này.
Rồi mở cửa sổ chẳng hạn.
Những cái biện pháp như thế liệu rằng nó có tác động gì?
Đến cái việc đảm bảo an ninh an toàn cho các kỳ thi không ạ?
Tôi nghĩ trong cái kỳ thi này nó là một kỳ thi đặc biệt.
Tức là vừa phải đáp ứng hai yêu cầu.
Một là phải tổ chức kỳ thi đảm bảo khách quan, công bằng, chính xác cái kỳ thi này.
Cái này thì là chuyên môn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Nhưng một cái khía cạnh thứ hai cũng phải đảm bảo.
Đó là đảm bảo an toàn, an toàn cho thí sinh.
Cho các thầy.
Cô giáo trông thi cho gia đình, cho cả cộng đồng.
Thì cái này thực hiện theo cái hướng dẫn của ngành y tế.
Và thực ra thì chúng ta phải nói là chúng ta không được chủ quan.
Không được coi thường cái đại dịch Covid 19.
Nhưng cũng không phải quá lo lắng hoang mang.
Và áp dụng những cái giải pháp phù hợp.
Mà có những cái giải pháp phù hợp của ngành y tế.
Hướng dẫn nó khá đơn giản về mặt thực hiện.
Nhưng lại có hiệu quả.
Ví dụ như sát khuẩn tay.
Ví dụ như đeo khẩu trang.
Ví dụ như giãn cách một cái khoảng cách cần thiết.
Ví dụ tạo cái không khí thông thoáng.
Ở trong các cái không gian đóng.
Thì những cái đó là hoàn toàn có thể giải.
Có thể thực hiện được về mặt kỹ thuật.
Nhưng tôi cho là cũng có cái.
Ở đây thì liên quan đến cả ngành công an của chúng ta.
Đó là khi mà chúng ta ví dụ như phải giãn cách.
Ví dụ như phải mở cửa sổ.
Thì cái việc mà đảm bảo cái an ninh.
Rồi kể cả khi mà thí sinh đeo khẩu trang.
Thì cái đảm bảo về mặt an ninh cũng cần phải chú ý.
Để đảm bảo cái kỳ thi nó diễn ra thực sự an toàn.
Kể cả về mặt tổ chức lẫn về mặt sức khỏe.
Vâng, ông vừa nhắc đến vai trò của lực lượng an ninh trong cái.
Công tác đảm bảo cho kỳ thi lần này đúng không ạ?
Cũng có một số ý kiến đã cho rằng là có thể là việc.
Để thí sinh có thể sử dụng khẩu trang.
Trong vòng thi này.
Đó là điều bắt buộc đúng không ạ?
Tuy nhiên nó cũng dễ có khả năng là sẽ phát sinh ra những cái tiêu cực.
Như là thí sinh có thể sử dụng những cái công nghệ hiện đại.
Để sử dụng vào trong cái khẩu trang đó.
Để chúng ta có cái sự gian lận trong kỳ thi ạ?
Theo ông thì quan điểm ông như thế nào?
Thậm chí cả với những kỳ thi trước đây.
Khi mà cái kết quả thi phổ thông trung học.
tốt nghiệp phổ thông trung học này
Nó rất quan trọng cho cái việc xét tuyển vào đại học.
Thì thậm chí còn cái việc là làm giả giấy tờ.
Hoán đổi phí sinh.
Thì bên cạnh cái việc mà công nghệ.
Thì cái việc mà thậm chí là cố tình đánh tráo thí sinh.
Cũng là một cái việc mà tôi nghĩ là.
Ngành công an cũng sẽ phải hỗ trợ.
Ngành giáo dục đào tạo hỗ trợ các địa phương.
Trong việc đảm bảo an ninh của cái kỳ thi này.
Tức là cái kỳ thi này rõ ràng là một cái kỳ thi mà.
Về mặt tổ chức nó phải công phu.
Nó khó khăn hơn những cái kỳ thi bình thường.
Chúng ta đáp ứng rất là nhiều yêu cầu.
Vừa đảm bảo một kỳ thi khách quan, công bằng, chính xác.
Vừa đảm bảo sức khỏe của thí sinh và cán bộ coi thi.
Vừa phải đảm bảo cái tính chính xác.
Cái tính khách quan.
Cái chống cái gian lận trong thi cử.
Thì ở đây có, tôi cho là có cái sự.
Cần phải có cái sự phối hợp của ba ngành.
Và trong cái kỳ thi năm nay.
Thì rõ ràng là những năm trước đây.
Khi mà kỳ thi diễn ra trong cái điều kiện bình thường.
Thì vai trò của ngành công an.
Chủ yếu là đảm bảo an ninh ở khu vực vòng ngoài.
Nhưng với kỳ thi năm nay.
Để chống cái gian lận thi cử.
Ví dụ như bằng công nghệ như chị nêu.
Hoặc là ví dụ đeo khẩu trang.
Có cái chuyện là có thể đánh tráo thí sinh.
Thì ngành an ninh thậm chí là phải có cái hỗ trợ.
Cả trong vòng trong trước khi vào các phòng thi.
Vâng ạ, tình hình dịch bệnh thì vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chúng ta chưa thể nói trước được điều gì, đúng không ạ? Tuy nhiên là.
Cũng sẽ có một cái sự băn khoăn cho các em học sinh sẽ thi vào cái kỳ thi sau ấy ạ. Các em chắc chắn là sẽ có một cái sự hoang mang lo lắng nhất định, đúng không ạ?

Bởi vì thứ nhất, đây là một cái đại dịch mà nó không chỉ diễn ra trên phạm vi toàn quốc chúng ta mà toàn cầu.
Và đặc biệt là nó diễn ra trên phạm vi toàn quốc.
Đây là một kỳ thi rất là quan trọng.
Cho nên là cả hệ thống chính trị của chúng ta đã vào cuộc.
Và cái cá biệt này.
Nó không phải diễn ra đối với một số thí sinh nhỏ lẻ.
Mà nó diễn ra trên địa bàn của một tỉnh, một thành phố và một số cái địa phương khác.
Có một số thí sinh thuộc đối tượng F1 F2.
Tức là cái đối tượng mà sẽ tham gia kỳ thi.
Cái đợt hai sẽ là một cái số lượng khá lớn.
Và ngành giáo dục rồi các địa phương sẽ phải có một cái giải pháp.
Để đảm bảo cái đồng bộ, cái an toàn.
Của hai cái đợt thi.
Thứ hai là về mặt kỹ thuật.
Thì tôi cho là hoàn toàn theo những cái nguyên tắc hiện hành của chúng ta.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể đảm bảo một cái kỳ thi.
Giữa hai cái đợt của kỳ thi.
Nó không khác nhau về mặt tổ chức, về mặt kỹ thuật.
Ví dụ như là đề chẳng hạn.
Thế thì là trong các cái kỳ thi gần đây.
Thì đều là ra đề theo cái hướng là lấy từ các ngân hàng để.
Theo phương pháp tổ hợp ngẫu nhiên.
Tức là cái số lượng câu hỏi, số lượng đề rất là nhiều.
Và lựa chọn ngẫu nhiên thì đảm bảo cái kết cấu đề.
Rồi cái độ khó của hai cái đề thi ở hai đợt.
Cơ bản sẽ là giống nhau.
Thế còn phương thức tổ chức rồi cách thức chấm thi.
Thì đương nhiên là như nhau rồi.
Cho nên tôi cho là các thí sinh hoàn toàn cứ yên tâm.
Kể cả các thí sinh thi đợt 1 hay đợt 2.
Hệ thống chính trị các địa phương, ngành giáo dục đào tạo.
Sẽ đảm bảo cho các em có một kỳ thi công bằng.
Chính xác, khách quan, an toàn.
Vâng ạ, vậy bây giờ thì ông có một lời khuyên gì?
Gửi tới các em học sinh cũng như là các bậc phụ huynh.
Để chúng ta có thể chuẩn bị thật tốt cho kỳ thi sắp tới không ạ?
Đứng trước một kỳ thi quan trọng.
Đứng trước bất cứ một công việc quan trọng nào.
Cái việc chuẩn bị tối đa là cần thiết.
Tuy nhiên với cái kỳ thi năm nay thì nó là.
Kỳ thi như chúng ta phân tích, trao đổi.
Nó sẽ là một kỳ thi rất là đặc biệt.
Phải tổ chức hai đợt.
Cho nên nhưng mà tôi tin là và chúng ta đã trao đổi.
Là cả hệ thống chính trị, các ngành chức năng có liên quan.
Các địa phương đã vào cuộc và chuẩn bị ở mức độ cao nhất.
Với phụ huynh và học sinh thì thứ nhất là.
Cứ chuẩn bị tâm thế rất là thoải mái.
Chuẩn bị về mặt sức khỏe, về mặt tâm thế rất là thoải mái.
Dù là thi đợt 1 hay đợt 2.
Thế và cái thứ hai nữa là dù thi đợt 1 hay đợt 2.
Thì khi mà tham gia thi thì các em cũng thực hiện.
Các cái khuyến cáo, các cái chỉ định của ngành.
Giáo dục cũng như ngành y tế.
Đảm bảo làm sao chúng ta có thể dự thi để có kết quả tốt nhất.
Nhưng đồng thời cũng đảm bảo được cái an toàn.
Cái sức khỏe của chính các em, cho gia đình cũng như cho cộng đồng.
Và chúc các em cũng như là các phụ huynh.
Thật bình tĩnh, tự tin, thật thoải mái.
Chuẩn bị tốt nhất về mặt tâm thế và sức khỏe.
Để có một cái kỳ thi.
Thật là tốt. Vâng ạ, và lời chúc đó thì những người làm chương trình.
An ninh toàn cảnh ngày hôm nay cũng xin được gửi tới các em học sinh.
Sẽ chuẩn bị thật tốt này, sẽ có một cái sức khỏe thật tốt.
Để có thể kết quả tốt nhất cho kỳ thi trung học phổ thông sắp tới ạ?
Hôm nay.